Vũ Tú Nam là một trong những tên tuổi lớn của nền văn học Việt Nam.
Trong ký ức của giới văn nghệ sĩ, ông là một nhà văn có tài, một con người hiền lành, nhân hậu.
Và là một lãnh đạo văn nghệ đức độ, khoan dung.
Dẫu biết rằng sinh, lão, bệnh tử là quy luật tất yếu của tạo hóa.
Thế nhưng sự ra đi của ông vẫn để lại niềm nuối tiếc trong lòng công chúng yêu nghệ thuật.
Chương trình Đời sống nghệ thuật tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dành phần lớn thời lượng.
Để khắc họa chân dung.
Một con người đã dành gần như cả cuộc đời cho sự nghiệp văn chương.
Trước khi đến với nội dung này, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những hoạt động văn hóa, văn nghệ đáng chú ý.
Đã diễn ra trong tuần vừa qua.
Để chào mừng hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 diễn ra tại Hà Nội.
Từ 13 đến 15 tháng 11, vụ ASEAN Bộ Ngoại giao kết hợp với Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Tổ chức triển lãm tranh ASEAN với mùa thu Hà Nội.
Gần 30 tác phẩm hội họa của hơn 20 tác giả được trưng bày tại triển lãm.
Có hình thức và nội dung nghệ thuật đa dạng phong phú.
Các tác phẩm được thể hiện bằng nhiều chất liệu khác nhau như sơn mài, sơn dầu, khắc gỗ, giấy gió.
Nhiều tác giả có sự tìm tòi mang tính trải nghiệm với khả năng biểu cảm của màu sắc.
Đường nét của tư duy tạo ra những bố cục mới lạ, giúp người xem đến gần hơn với hội họa hiện đại.
Qua từng tác phẩm, các tác giả đã khắc họa một cách sinh động vẻ đẹp của thủ đô Hà Nội.
Về văn hóa, con người, ẩm thực, phong cảnh.
Những tác phẩm xuất sắc trong triển lãm lần này sẽ được lựa chọn để trưng bày tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.
Mới đây, Hội hữu nghị Việt Nam Đan Mạch và Sứ quán Đan Mạch tại Hà Nội.
Đã tổ chức trao giải cho các thí sinh đoạt giải trong cuộc thi Đan Mạch trong mắt em 2015.
Đây là cuộc thi được tổ chức hàng năm nhân dịp kỷ niệm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước Việt Nam Đan Mạch.
Kể từ năm hai nghìn.
Năm nay, do tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín.
Ban tổ chức cuộc thi chuyển từ vẽ tranh sang hình thức trả lời câu hỏi trực tuyến với chủ đề.
Tìm hiểu về đất nước Đan Mạch và quan hệ hợp tác giữa Việt Nam Đan Mạch.
Cuộc thi đã nhận được sự hưởng ứng và tham gia nhiệt tình của các em học sinh trên cả nước.
Với tổng số gần 16 bài thi.
Tại lễ trao giải, ban tổ chức đã trao một giải đặc biệt và 20 giải cá nhân khác.
Cho các em học sinh đến từ nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Cứ cương vị nào, nhà báo Phan Quang luôn lao động sáng tạo.
Góp sức làm dạng danh giới báo chí, văn nghệ Việt Nam.
Những tác phẩm của ông luôn có sức sống, sức lôi cuốn lớn lao.
Và luôn truyền cảm hứng cho đồng nghiệp cũng như bạn đọc.
Đối với các thế hệ nhà báo Việt Nam, nhà báo Phan Quang thực sự là một tấm gương điển hình.
Có tầm ảnh hưởng và sức lan tỏa nhiều giá trị nghề nghiệp.
Cần tuyên truyền, học tập và tri ân.
Nhân triển lãm ảnh Hà Nội 1967-1975 đang diễn ra tại Hà Nội mới đây.
Viện Goethe, Nhã Nam và Manji đã tổ chức buổi ra mắt cuốn sách ảnh cùng tên.
Của nhiếp ảnh gia người Đức Thomas Billhardt.
Cuốn sách một lần nữa mang tới cho người xem hình ảnh về một Hà Nội chân thực.
Giản dị và đầy cảm xúc.
Ra mắt những ngày đầu tháng 10 năm 2020, triển lãm ảnh Hà Nội.
Của nhiếp ảnh gia người Đức Thomas Bernhard lưu giữ những khoảnh khắc.
Về một giai đoạn lịch sử của Hà Nội.
Ở đó người xem có thể trải qua nhiều cung bậc cảm xúc về những bi thương thời chiến.
Sự thương yêu nhân ái của tình người hay những hoạt động thường nhật của một Hà Nội xưa.
Những bức ảnh của Thomas đã giúp cho cộng đồng.
Những người dân trên thế giới đã thêm hiểu biết được người Việt Nam.
Vì lúc đó cái quan hệ của Việt Nam đối với các nước.
Nhất là các nước phương Tây thì chưa được nhiều, chủ yếu trong phe xã hội chủ nghĩa.
Cho nên là qua những bức ảnh của Thomas này thì người ta biết đến đời sống.
Cũng như là bản chất cuộc chiến mà người dân Việt Nam phải chịu đựng trong thời gian đó.
Hơn 100 bức ảnh được trưng bày tại triển lãm đã được Viện Goethe, Nhã Nam và Manji biên tập lại.
Và in vào cuốn sách cùng tên.
Thomas Bernhard tìm kiếm những khoảnh khắc thuần khiết trước khi họ nhận ra mình đang được ghi hình.
Việc nắm bắt những khoảnh khắc ấy tạo ra không khí thân mật, ấm áp.
Và chân thực trong các bức ảnh của ông.
Tạo nên sự gắn kết vô hình giữa con người Việt Nam và trái tim người nhiếp ảnh gia ngoại quốc.
Đã coi nơi đây như quê hương thứ hai của mình.
Trong buổi ra mắt sách, độc giả có cơ hội được trò chuyện.
Cùng những người đã đi qua thời gian khó không thể quên của Hà Nội.
Dĩ nhiên là nó có một cái mang truyền tải một cái sức nặng rất là tốt về tính thông tin.
Về tính tư liệu, về một địa danh, về một vùng đất, về những con người.
Về một giai đoạn lịch sử của.
Một quốc gia nào đó, của một dân tộc nào đó.
Cho nên là tính lịch sử nó rất cao.
Ngay qua cái bộ ảnh của những bức ảnh của Thomas chụp ở Việt Nam trong giai đoạn 67, 75 đó.
Thì mà đã được trưng bày tại Hà Nội và bây giờ thì đã có trong quyển sách.
Nó giúp cho cái khơi nguồn một cái nguồn tham khảo cho những nhà nghiên cứu về Hà Nội, về Việt Nam.
Đã trải qua một cái giai đoạn lịch sử nhất định trước khi đi đến thống nhất hoàn toàn đất nước vào năm 1975.
Cách kể chuyện chân thực và đầy sống động thông qua những bức ảnh, cuốn sách một lần nữa.
Giúp người xem có thể cảm nhận chân thực về câu chuyện của cuộc sống và nụ cười đời thường của người Hà Nội từ 40, 50 năm về trước.
Với mong muốn tìm kiếm tài năng trẻ cho nghệ thuật chèo, vừa qua Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Cục Nghệ thuật biểu diễn.
Cùng các sở ban ngành có liên quan đã tổ chức cuộc thi tài năng trẻ diễn viên chèo toàn quốc năm 2020 tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Các tiết mục biểu diễn tại cuộc thi Tài năng trẻ diễn viên chèo toàn quốc 2020 năm nay đều được phát sóng trực tiếp tại kênh Facebook Cục Nghệ thuật Biểu diễn.
Nhằm lan tỏa nghệ thuật sân khấu chèo đến mọi miền Tổ quốc.
Cuộc thi tài năng trẻ diễn viên chèo toàn quốc 2020 nhằm tiếp tục tôn vinh nghệ thuật sân khấu chèo trong đời sống văn hóa dân tộc.
Khuyến khích động viên các nghệ sĩ trẻ đã có những đóng góp cho nghệ thuật sân khấu chèo, thử sức tài năng biểu diễn trên sân khấu chèo cả nước.
Là dịp để các nghệ sĩ trẻ giao lưu, trao đổi, học tập kinh nghiệm, nâng cao chất lượng biểu diễn nghệ thuật sân khấu, đáp ứng nhu cầu thưởng thức nghệ thuật của nhân dân trong thời kỳ mới.
Không ngoài cái mục đích là chúng tôi muốn tìm kiếm những tài năng trẻ cho cái loại hình nghệ thuật chèo.
Bởi vì đây là một cái loại hình nghệ thuật mà mang đậm cái bản sắc văn hóa của dân tộc. Đấy, và nó có những cái giá trị văn hóa rất là ý nghĩa.
Đây cũng là dịp để đánh giá chất lượng của các cơ sở hoạt động nghệ thuật, tạo điều kiện cho các đơn vị trao đổi kinh nghiệm.
Tìm ra giải pháp nâng cao chất lượng diễn viên, đáp ứng nhu cầu xã hội trong giai đoạn mới.
Có thể nói là năm nay là một cái năm nó có nhiều những cái biến động. Dù vậy thì có thể thấy rằng là với 64 thí sinh đăng ký tham dự đại diện cho 11 đơn vị.
Tham dự với 57 tiết mục đã thể hiện cái sự gọi là quan tâm của các đơn vị nghệ thuật chèo cũng như là các cái thí sinh trẻ mà đang theo đuổi.
Đang học tập ở cái loại hình nghệ thuật chèo cũng đã thể hiện cái sự quan tâm đối với loại hình nghệ thuật này.
Thế thì năm nay ban tổ chức chúng tôi thì với cái quan điểm rằng là.
Hướng đến cái sự tự do trong sáng tạo. Đấy là một cái mục tiêu.
Thì trong nghệ thuật chèo thì chúng tôi cũng không đặt, không gò bó thí sinh vào trong những cái đề tài, những cái tiết mục cụ thể.
Mà cho phép thí sinh cũng như là đại diện các đơn vị là chủ động lựa chọn các tiết mục phù hợp với khả năng diễn xuất.
Để mà các bạn trẻ có thể là bộc lộ được cái tài năng diễn xuất trên sân khấu.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng như là Cục Nghệ thuật.
Cứ 2 năm đến hẹn lại lên lại có một cái kỳ tổ chức những cái cuộc thi dành cho các bạn trẻ.
Đó là một cái việc làm rất ý nghĩa.
Đó chính là cái động lực, cái động lực để cho các bạn trẻ đam mê với nghề hơn, yêu nghề hơn.
Bởi vì nó không đơn thuần chỉ là một cái sân chơi mà nó là cái nơi để cho các bạn trau.

Tôi có thể dùng cái từ va vấp, bởi vì là trẻ mà.
Cho nên là nó sẽ có những cái nó còn trẻ, nó còn non, nó còn có thể là với những cái đòi hỏi về chuyên môn nó chưa tới.
Nhưng đó chính là cái mà tác động rất lớn.
Nó tạo thành một cái động lực để cho các bạn đam mê, đắm say với nghề để tiếp bước cái con đường mà các bạn đã theo đuổi.
Không chỉ mang đến các tiết mục biểu diễn chuyên nghiệp, các trích đoạn chèo cũng được các đơn vị biểu diễn chú trọng đầu tư về nội dung và chất lượng.
Trích đoạn dự thi của 64 thí sinh đã mang đến một không gian nghệ thuật truyền thống đặc sắc cho công chúng.
Mỗi một đoàn nó cũng đều có một nhân tố rất là xuất sắc.
Mỗi một đoàn nó đều có những em rất là tốt.
Vì các em học được ở trường, ở lớp ra thì các em trả những cái vai mẫu.
Rất là tốt.
Tham gia các cuộc thi thế này thì chúng em chỉ có được chứ không có mất.
Chúng em được trau dồi các kinh nghiệm này, được học hỏi, được làm nghề.
Rồi có thể khi mà ai mà tốt thì chúng em lại có được những huy chương hay là những cái gọi là được đánh giá cao ở trong nghề ấy ạ.
Thì em mong muốn là qua những cái cuộc thi như này thì sẽ có nhiều người biết đến hơn về nghệ thuật chèo.
Mọi người có thể nghe và hiểu nhiều hơn về nghệ thuật chèo để có thể yêu chèo nhiều hơn.
Để có thể bảo tồn và phát huy cái giá trị truyền thống của nghệ thuật chèo.
Trong bối cảnh các loại hình nghệ thuật truyền thống đang gặp nhiều khó khăn như hiện nay.
Việc các cơ sở nghệ thuật địa phương chú trọng đầu tư cho lớp nghệ sĩ trẻ kế cận là tín hiệu vui trong công tác bảo tồn văn hóa truyền thống tại địa phương.
Bên cạnh đó, sự quan tâm tạo điều kiện của các cấp lãnh đạo từ trung ương đến địa phương cũng sẽ là nguồn cổ vũ cho các đơn vị tiếp tục công tác bảo tồn và phát triển nghệ thuật chèo.
Trước hết là chúng tôi cũng sẽ cố gắng là xây dựng một cái đề án về cái tổ chức các cái cuộc thi liên hoan trong cái giai đoạn mới là 2021 2030 để nó phù hợp với cái tình hình mới.
Và tôi cho rằng cũng đã đến lúc chúng ta phải thay đổi cái cách thức tổ chức để nó tạo những cái mới, tạo những cái sự hấp dẫn mới cho cái hoạt động này.
Để nó sẽ từ đó nó sẽ khuyến khích, nó động.

Cái nữa là chúng tôi cũng sẽ dự kiến.
chúng tôi cũng sẽ giúp đỡ các bạn trẻ
Để báo cáo để xây dựng một cái đề án về phát huy phát triển cho cái loại hình nghệ thuật truyền thống nói chung.
Và cái nhiệm vụ này sẽ trình Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch để báo cáo Chính phủ phê duyệt.
Sau 9 ngày diễn ra sôi động, ban tổ chức đã lựa chọn và tặng thưởng 10 huy chương vàng, 18 huy chương bạc cho cá nhân diễn viên có vai diễn xuất sắc nhất.
Ngoài các giải chính thức, ban tổ chức cũng tặng thưởng một số giải phụ khác như một giải diễn viên trẻ nhất, ba giải diễn viên triển vọng.
Giải thưởng lần này là nguồn động viên to lớn cho các nghệ sĩ trẻ để họ tiếp tục góp phần bảo tồn và phát triển nghệ thuật sân khấu trèo Việt Nam.
Gìn giữ bản sắc văn hóa truyền thống của dân tộc trong phát triển và hội nhập.